Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân. Chiều 23 tháng 6, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã chủ trì cuộc họp của Thường trực Chính phủ với một số bộ ngành để tiếp tục bàn các giải pháp kịp thời, hiệu quả, khắc phục tình trạng thiếu thuốc, vật tư, trang thiết bị và sinh phẩm y tế đang diễn ra tại nhiều nơi và các giải pháp bảo đảm nguồn nhân lực cho ngành y tế.
Thủ tướng Phạm Minh Chính yêu cầu Bộ Y tế chủ trì phối hợp với các bộ ngành liên quan.
Ra soát tổng thể các cơ chế chính sách, quy định liên quan mua sắm thuốc, trang thiết bị vật tư y tế.
Chủ động tích cực xử lý những vướng mắc theo thẩm quyền.
Nếu vượt quá thẩm quyền thì báo cáo trình cấp có thẩm quyền xem xét, tăng cường quản lý nhà nước trong lĩnh vực y dược.
Ra soát quy trình, thủ tục cấp phép thuốc đảm bảo đơn giản, phù hợp với tình hình, giảm chi phí, giảm giá thành.
Thực hiện mạnh mẽ phân cấp phân quyền trong việc mua sắm thuốc, trang thiết bị vật tư y tế.
Đồng thời tăng cường kiểm tra giám sát, đảm bảo đúng tiêu chuẩn, tiêu chí, quy trình.
Đối với vấn đề nhân lực ngành y bỏ việc chuyển việc, Thủ tướng yêu cầu các bộ Y tế, Tư pháp, Nội vụ.
Ra soát hoàn thiện các quy định, chính sách về đẩy mạnh xã hội hóa nguồn lực.
Xây dựng phương án tính đúng, tính đủ giá dịch vụ y tế để tăng nguồn lực cho y tế công lập.
Hướng dẫn thành lập trạm y tế theo kết luận của Bộ Chính trị với mô hình trạm y tế không theo đơn vị hành chính.
Mà theo yêu cầu khám chữa bệnh phù hợp với tình hình thực tế.
Trước mắt, cần cân đối nhân lực đáp ứng đủ nhu cầu khám chữa bệnh cho người dân.
Đồng thời nghiên cứu, đề xuất sửa đổi nghị định quy định chế độ phụ cấp ưu đãi để cán bộ y tế yên tâm công tác.
Thủ tướng cũng yêu cầu Bộ Y tế, Bộ Thông tin và Truyền thông chủ trì, phối hợp với các cơ quan báo chí.
Thông tin đầy đủ, kịp thời, chính xác về tình hình để dân hiểu, dân biết, dân nghe, dân theo, dân làm, ủng hộ, hợp tác với ngành y tế.
Ngày 23 tháng 6, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lào Cai ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ và ra các quyết định khởi tố bắt tạm giam 4 bị can.
Để điều tra về hành vi vi phạm các quy định về nghiên cứu, thăm dò, khai thác tài nguyên.
Các bị can gồm Nguyễn Thanh Dương, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai, Lê Ngọc Hưng, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai.
Mai Đình Định, nguyên trưởng ban tuyên giáo tỉnh ủy, nguyên bí thư Thành ủy thành phố Lào Cai, nguyên giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Lào Cai.
Phan Văn Cương hiện là Phó Giám đốc Sở Công Thương tỉnh Lào Cai.
Trong ngày, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lào Cai cũng đã ban hành các quyết định khởi tố bị can.
Và lệnh khám xét cấm đi khỏi nơi cư trú đối với một đối tượng là Nguyễn Văn Bình, nguyên thành viên Hội đồng thành viên.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Apatit Việt Nam.
Các quyết định và lệnh trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Lào Cai phê chuẩn.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lào Cai đang phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Lào Cai.
Tiến hành điều tra làm rõ theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình cho biết đã thi hành lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Tạm giữ hình sự đối với 15 đối tượng liên quan đến 3 đường dây đánh bạc bằng hình thức số lô số đề và đang tiếp tục xác minh mở rộng vụ án.
Trước đó vào ngày 18 tháng 6, Công an thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình đã triệt xóa 3 đường dây đánh bạc bằng hình thức số lô số đề.
Với 40 đối tượng có liên quan, tổng số tiền giao dịch đánh bạc trong ngày khoảng 1,5 tỷ đồng.
Các nhóm đánh bạc bằng hình thức số lô số đề này đã hoạt động từ hơn một tháng trở lại đây và bước đầu xác định tổng số tiền giao dịch khoảng hơn 30 tỷ đồng.
Tăng vật tạm giữ gồm 20 điện thoại di động, 70 bảng đề và một số tài liệu có liên quan khác.
Liên quan tới vụ hỗn chiến gây náo loạn một tuyến phố trên địa bàn quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng xảy ra vào chiều ngày 22 tháng 6.
Lực lượng công an địa phương này đã bước đầu xác minh được danh tính.

Điều chỉnh quy hoạch và quản lý xây dựng tại hàng loạt dự án nằm hai bên con đường đau khổ Lê Văn Lương, Tố Hữu, khu đô thị Trung Hòa Nhân Chính.
Những vi phạm sai sót trong điều chỉnh quy hoạch đều theo xu hướng chuyển đổi công năng sử dụng, tăng thêm tầng cao, tăng thêm diện tích sàn.
Thậm chí có dự án điều chỉnh tới 5 lần, có dự án tăng từ 5 tầng thành 30 tầng.
Nhiều dự án đã cắt xén các không gian tiện ích công cộng trong quy hoạch ban đầu như vườn hoa, sân chơi, trạm y tế, công trình trường học.
Trong số 13 dự án nhà trung cư bị thanh tra, có 12 dự án không bố trí cây xanh, một dự án tiện ích cây xanh chỉ đạt 10%.
Điều đáng nói là các lần điều chỉnh quy hoạch đều không được công khai.
Tại Diễn đàn Phát triển bền vững đô thị Việt Nam năm 2022 mới đây, Phó Thủ tướng Chính phủ Lê Văn Thành đã nhấn mạnh quan điểm.

Sinh công trình phúc lợi để phát triển khu thương mại nhà ở.
Tuy nhiên, hàng loạt các điều chỉnh trong quy hoạch của các công trình dọc tuyến đường Lê Văn Lương, Tố Hữu.
Khu đô thị Trung Hòa Nhân Chính cho thấy cách làm quy hoạch của các chủ đầu tư này và các đơn vị chức năng liên quan.
Là hoàn toàn trái với quan điểm của Phó Thủ tướng.